Từ hôm nay ngày 24 tháng 9, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam chính thức mở cửa trở lại đón khách.
Sau khi tạm ngưng hoạt động do dịch Covid-19.
Thành phố còn giảm 50% giá vé tham quan khu phố cổ đến hết tháng 10 năm 2020.
Cùng với đó, các hoạt động nghệ thuật như hô hát bài tròi, điểm nhạc, tiếng dương cầm.
Các hoạt động trình diễn trang phục Hội An, ký ức thời gian, chiếu dân ca, biểu diễn văn hóa dân gian.
Các làng nghề truyền thống lâu đời của Hội An như làng gốm Thanh Hà, làng rau Trà Quế.
Rừng dừa Bảy Mẫu cũng mở cửa trở lại để phục vụ du khách đến tham quan và trải nghiệm.